Hai đối tượng là Nguyễn Thị Bích Thủy và Bàn Thị Thanh Hà vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Trước đó, tiến hành kiểm tra hoạt động lưu trú tại khách sạn Hoa Lư ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, lực lượng công an đã phát hiện hai cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Theo điều tra thì Thủy hiện là nhân viên lễ tân của khách sạn Hoa Lư. Thủy và Hà là hai người đứng ra môi giới cho hai cô gái trên bán dâm.